Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty xi măng Hoàng Thạch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam 6 bị can.
Các bị can gồm Nguyễn Việt Nga, trưởng ban kế hoạch chiến lược Tổng công ty xi măng Việt Nam.
Nguyên trưởng phòng kế hoạch chiến lược công ty xi măng Hoàng Thạch.
Đỗ Hoàng Linh, trưởng phòng kỹ thuật công ty xi măng Hoàng Thạch.
Trần Trọng Khánh, Lê Quy Nhơn và Trần Ngọc Tân đều là cán bộ công ty xi măng Hoàng Thạch.
Và Hoàng Ngọc Tâm là nhân viên công ty cổ phần tư vấn thương mại và công nghệ IMIC.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Lê Thành Long, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên công ty xi măng Vincem Hoàng Thạch.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra.